Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị công tác lập quy hoạch sử dụng đất an ninh.
Và quy hoạch hạ tầng phòng cháy chữa cháy thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an tại Hà Nội.
Đến điểm cầu công an 63 tỉnh thành phố.
Hội nghị được tổ chức nhằm bàn tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai thực hiện.
Nghị quyết số 167 2017 NDCP quy định việc sắp xếp lại, xử lý tài sản công của chính phủ.
Nghị quyết số 132 2020 QH14 của Quốc hội về thí điểm một số chính sách để tháo gỡ vướng mắc tồn đọng.
Trong quản lý sử dụng đất quốc phòng an ninh kết hợp với hoạt động lao động sản xuất.
Xây dựng kinh tế và công tác lập quy hoạch sử dụng đất an ninh.
Và quy hoạch hạ tầng phòng cháy chữa cháy thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao những ý kiến tham gia của công an các đơn vị địa phương.
Khi đưa ra các giải pháp nhằm tháo gỡ những khó khăn trong việc quy hoạch và sử dụng đất an ninh.
Đồng thời nhấn mạnh, đối với công tác lập quy hoạch sử dụng đất an ninh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Các đơn vị có liên quan cần hoàn thành công tác.
Lập quy hoạch sử dụng đất an ninh để báo lãnh đạo bộ trình chính phủ, công an các đơn vị địa phương.
Được giao làm đầu mối báo cáo quy hoạch, tích cực chủ động phối hợp với Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại.
Trong công tác lập hồ sơ quy hoạch.
Đối với việc thực hiện nghị quyết số 132 của Quốc hội, đồng chí Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Khẩn trương tổ chức lập, trình phương án, báo cáo về tình hình sử dụng đất an ninh.
Kết hợp với hoạt động lao động sản xuất, xây dựng kinh tế, hoàn thành và gửi về bộ trong thời gian sớm nhất.
Đối với công tác lập quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy, đồng chí Thứ trưởng đề nghị.
Thủ trưởng các đơn vị tiếp tục quan tâm, phối hợp với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Thực hiện công tác lập quy hoạch hạ tầng, bảo đảm chất lượng, đúng tiến độ đề ra.
Đồng thời tham mưu, hướng dẫn, phối hợp đẩy nhanh tiến độ thẩm định của hội đồng thẩm định để hoàn thành hồ sơ.
Trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến.
cục cảnh sát phòng cháy chữa cháy chữa cháy
Thưa quý vị.
Trong bối cảnh chuyển đổi số đang.
Dần đi sâu vào đời sống hàng ngày của người dân, cuộc cách mạng về công nghệ đang dần thay đổi thói quen cuộc sống.
Thì việc hoàn tất các thủ tục hành chính theo kiểu thủ công như trước đây đã không còn phù hợp.
Trong một kỷ nguyên mà thời gian cũng là một loại tài sản thì đối với một công dân.
Điều cần nhất có lẽ là sự thuận tiện, sự nhanh chóng và tính ưu việt.
Chứ không phải là chờ từ ngày này qua ngày khác, khai hết từ giấy này đến tờ kia.
Đi khắp nơi từ điểm này qua điểm khác chỉ để hoàn tất một thủ tục hành chính đơn thuần.
Và đề án số 06 chính là.
Chìa khóa vàng, khơi thông thế bế tắc, mở ra cánh cửa kỷ nguyên số của đất nước.
Xử phạt vi phạm giao thông qua hình ảnh hay chúng ta thường hay gọi là phạt nguội.
Những năm trở lại đây đã và đang là biện pháp hữu hiệu xử lý triệt để được các hành vi vi phạm giao thông.
Qua đó nâng cao được nhận thức, ý thức của người điều khiển phương tiện.
Thế nhưng, bên cạnh những mặt hiệu quả của hình thức xử lý này.
Vẫn còn đó là những bất cập gây khó khăn cho người chấp hành quyết định xử phạt.
Và đây là những câu chuyện.
Những khó khăn mà chúng tôi được nghe nhiều nhất từ những người vi phạm. Khi tôi đánh xe đi đăng kiểm thì tôi mới biết rằng là tôi bị phạt. Tôi mới biết rằng tôi bị phạt nguội. Thế trong khi đó là có rất nhiều một khoảng thời gian rất là lâu rồi mà gia đình chúng tôi và cả bản thân tôi thì chưa nhận được bất kỳ một cái thông báo nào từ cơ quan chức năng là nói rằng là cái xe của tôi bị vi phạm cả.
Thì cái này nó dẫn đến cái việc là gì? Là tôi rất là bức xúc là vì là tại sao cả một quãng thời gian dài như thế mà không có bất kỳ một cơ quan chức năng nào thông báo cho tôi biết rằng là cái xe của tôi nó bị phạt và bị phạt lỗi gì để tôi thực hiện cái việc của mình là đi nộp phạt, để cho đến khi mà tôi đi đăng kiểm thì là mới được bên phía chỗ đăng kiểm thông báo rằng là xe của tôi bị phạt và từ chối đăng kiểm của tôi. Nên thành ra tôi rất mất rất nhiều thời gian và rất bức xúc cái việc này. Hay câu chuyện phải đến tận địa điểm phát sinh vi phạm để chấp hành quyết định xử phạt. Anh cảm thấy rất
Thời gian cho người dân. Tại vì nếu mà khi có tranh cãi đúng sai thì câu chuyện nó khác.
Người ta sẽ đến tận nơi người ta giải quyết, anh đồng ý.
Nhưng mà người ta đã không thắc mắc về cái chuyện phạm lỗi.
Đồng ý cơ quan công an là xử lý đúng.
Phải cho người ta nộp phạt online ấy, tạo điều kiện cho người dân.
Chứ bây giờ chẳng hạn người ta đi nước ngoài làm nào?
Người ta ở quá xa như bọn anh, làm sao mà đi về đấy để giải quyết được.
Người ta có thắc mắc cái chuyện lỗi đâu.
Những câu chuyện thường thấy nhất ở những người chấp hành quyết định phạt nguội.
Thế nhưng tới đây, những trường hợp không nhận được thông báo phạt nguội.
Hay phải quay lại đúng nơi vi phạm để chấp hành quyết định xử phạt sẽ không còn nữa.
Bởi từ 21 tháng 5 này, tất cả chứng cứ vi phạm sẽ được gửi trực tiếp về nơi cư trú của người vi phạm.
Thông qua việc xác minh chủ phương tiện trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Từ đó, công an cấp quận, huyện hay thậm chí là xã phường nơi cư trú có thể lập biên bản.
Và ra quyết định xử phạt vi phạm giao thông.
Nói một cách đơn giản, chứng cứ là những hình ảnh vi phạm sẽ được gửi về cơ quan cấp xã, phường hoặc huyện của chủ phương tiện.
Người vi phạm trực tiếp chấp hành quyết định xử lý tại cơ quan công an địa phương.
Thay vì phải đến tận địa điểm vi phạm, ký quyết định xử phạt, đi ra kho bạc nộp tiền.
Rồi quay lại nơi vi phạm, chứng minh việc mình đã chấp hành quyết định xử phạt như hiện nay.
Người vi phạm sẽ không phải di chuyển quá xa, đi lại quá nhiều lần, mất quá nhiều thời gian để xử lý một vi phạm như hiện nay.
Vâng, tối ưu hơn nữa. Đối với một số lỗi thì thậm chí là người vi phạm còn không cần phải đến cơ quan công an địa phương.
Để chấp hành xử phạt, không cần phải ra kho bạc để nộp tiền.
Mọi thao tác thì hoàn toàn có thể được thực hiện trên một chiếc smartphone có kết nối mạng internet.
Người vi phạm có thể nộp phạt trong lúc ở nhà, ở cơ quan, ở quán cà phê.
Hay thậm chí là ngay trong lúc chờ đón con thông qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Hình thức này đã được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội triển khai thí điểm dịch vụ công trực tuyến.
Trong công tác xử lý vi phạm hành chính và đăng ký quản lý phương tiện trên môi trường mạng internet từ ngày 1 tháng 3 vừa qua.
Và đến nay đã ghi nhận được rất nhiều tín hiệu tích cực.
Đây nhá, ở đây bên anh có cái nộp phạt qua dịch vụ công. Vâng. Đấy, và theo cái.
Cái đề án 06 nhé. Thì em có thể tra cứu vào website.
Vụ công.gov.vn. Đấy.
Em thực hiện luôn đi, anh sẽ hướng dẫn em.
Không có mạng không? Không có mạng à? Anh tắt wifi cho.
không có mạng hả anh phải thôi
Truy cập vào trang web này nhé, dịch vụ công.gov.vn này.
Em nắm được chưa?
Hoặc là.
Ở đây anh có số điện thoại của cán bộ xử lý này.
Nếu mà em.
Những cái này mà em vẫn chưa hiểu ấy, thì em có thể gọi điện vào số điện thoại của cán bộ xử lý để nghe giải thích và làm theo hướng dẫn nhé.
Trước kia thì người dân sẽ phải ra kho bạc để nộp phạt và sẽ mất công đi ra kho bạc.
Và đến bây giờ hiện tại thì tôi thấy triển khai cái đề án 06 thực hiện dịch vụ công qua cổng thông tin điện tử thì thấy rất thuận tiện lợi.
Và thuận tiện cho người dân.
Khi người dân không may mắc phải những lỗi vi phạm về giao thông, người dân có thể trực tiếp nộp phạt qua cổng thông tin điện tử.
Rất là hữu ích đối với người dân.
Thứ nhất là sẽ các thao tác thủ tục làm trên cổng dịch vụ công rất là nhanh chóng, thuận tiện và hạn chế cho người dân phải đi lại nhiều lần.
Trước kia thì mọi người phải đến trụ sở đơn vị nhận quyết định xử phạt, ra ngân hàng nộp phạt, sau đó quay về trụ sở để nhận giấy tờ.
Thì hiện nay.
Thì cái nộp phạt trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia ở mức độ 3, mức độ 4 rất là ưu việt.
Cái là mọi người có thể nộp phạt bất cứ ở đâu, có thể ở nhà hoặc bất cứ nơi đâu.
Nộp phạt, sau đó thì đến đội giao thông số 3 nhận giấy tờ, hoặc nếu các bạn không đến được thì bạn có thể nhận tại nhà theo nhu cầu của mình.
Đấy là mình thấy cái ưu việt rất là thuận lợi.
Sau 2 tháng thí điểm, nhiều người dân đã biết đến hình thức xử lý mới này.
Và với sự thuận tiện, nhanh chóng, rút ngắn được tối đa thời gian xử lý đối với mỗi vi phạm, hình thức xử lý này đã gây được nhiều thiện cảm đối với người dân.
Và mình thấy đây là một phương pháp khá là tiện và thuận lợi cho người dân, là không phải thực hiện qua nhiều bước là phải ra kho bạc hay là ngân hàng như trước đây.
Đối với người trẻ như mình thì mình nghĩ là sẽ khá là tiện.
Và cũng không gặp nhiều khó khăn.
Mà kể cả là các bác lớn tuổi thì cũng được cán bộ hướng dẫn rất là tận tình.
Nên là mình nghĩ là tất cả mọi người đều có thể sử dụng được.
Thì hiện tại bây giờ mà khi nhà nước đã cho ra cái dịch vụ công để mình có thể làm online được thì mình thấy là cái khoảng thời gian rút ngắn được hơn rất là nhiều.
Có thể thấy rằng, việc triển khai xây dựng nhanh chóng dữ liệu quốc gia về dân cư đang cho thấy nhiều hiệu quả tích cực trong quá trình chuyển đổi số, xây dựng chính phủ điện tử.
Đây được xem là một nền móng dữ liệu vững chắc để các bộ ngành từ đó lấy cơ sở xây dựng những thủ tục hành chính công trực tuyến, rút ngắn tối đa thời gian hoàn thành các thủ tục hành chính cho người dân.
Và với 93,5 triệu thuê bao sử dụng smartphone, chiếm gần 90% tổng số thuê bao di động trên cả nước, là tín hiệu cho thấy hướng đi đúng đắn trong việc xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số.
Bởi những thủ tục hành chính theo kiểu thủ công, khai trên giấy, nộp tiền mặt giờ đã không còn phù hợp với những công dân số trong một kỷ nguyên số.